Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị số 01 về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Chỉ thị cho biết mục tiêu đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phải ngăn chặn, đẩy lùi, tiến tới chấm dứt xảy ra cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm chết người do nguyên nhân chủ quan.
Trong thời gian tới, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ban ngành, cấp ủy, chính quyền các địa phương chỉ đạo tổ chức thực hiện tốt một số nhiệm vụ giải pháp trọng tâm sau.
Đổi mới tư duy nhận thức, phương pháp, cách tiếp cận và tổ chức thực hiện trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phù hợp với yêu cầu tình hình mới hiện nay.
Xử lý trách nhiệm người đứng đầu cấp ủy, chính quyền địa phương nếu để các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao hoạt động khi chưa đảm bảo điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và để xảy ra các vụ cháy gây hậu quả nghiêm trọng.
Tập trung ra soát, sửa đổi, bổ sung hoàn thiện chính sách pháp luật về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đáp ứng kịp thời yêu cầu thực tiễn phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo đồng bộ, thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Tiếp tục đổi mới về nội dung, hình thức công tác tuyên truyền, xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tăng cường nguồn lực đầu tư cho công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, xây dựng trang bị cơ sở vật chất, hậu cần cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu rà soát, sửa đổi bổ sung các tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đảm bảo phù hợp với tình hình mới.
Thực hiện nghiêm việc thẩm định, cấp phép xây dựng đối với các công trình thuộc đối tượng thẩm duyệt, thiết kế về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là các cơ sở chuyển đổi công năng có nguy cơ cháy nổ cao, cơ sở tập trung đông người như quán bar, karaoke, nhà cao tầng.
Liên quan đến vụ giải cứu cháu bé bị lọt trong lòng cọc bê tông ở Đồng Tháp, cho đến nay thì các lực lượng thi công cứu hộ vẫn đang tích cực khẩn trương.
Công tác giải cứu cháu bé gặp nạn và tất cả các phương tiện thiết bị nhân lực được huy động tối đa cho công tác cứu hộ.
Trong buổi sáng và trưa ngày hôm nay, lực lượng thi công cứu hộ đã tạm dừng phương pháp khoan xoáy nước, tiếp tục tiến hành khoan guồng xoắn.
Và đang thực hiện ở độ sâu đáy cọc bê tông khoảng 34 mét.
Do điều kiện địa chất phức tạp nên công tác cứu nạn cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Dự kiến sau khi hoàn thành công tác khoan làm mềm đất, lực lượng cứu hộ sẽ cho tiến hành nhổ cọc bê tông.
Trong sáng ngày hôm nay, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Xây dựng, Ban Quản lý Dự án Mỹ Thuận cùng các chuyên gia, lực lượng công an, quân đội đã được tăng cường hỗ trợ thêm cho công tác cứu hộ.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an cũng có mặt tại hiện trường.
Sau 2 tuần xét xử.
Và nghị án, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc công ty AIC và 35 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu, lợi dụng chức vụ quyền hạn, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị có liên quan. Hội đồng
Xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC 16 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, 14 năm tù về tội đưa hối lộ. Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Nhàn là 30 năm tù. Bị cáo Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC bị tòa tuyên phạt 13 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm.
Trọng, 12 năm tù về tội đưa hối lộ. Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Hà là 25 năm tù.
Bị cáo Trần Đình Thành, nguyên bí thư tỉnh Đồng Nai bị tòa tuyên phạt 11 năm tù.
Bị cáo Đinh Quốc Thái, nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai bị phạt 9 năm tù cùng về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai bị tuyên phạt 10 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
9 năm tù về tội nhận hối lộ, tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Vũ là 19 năm tù.
Bị cáo Bồ Ngọc Thu, nguyên giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai bị phạt 3 năm 6 tháng tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Trịnh Huy Cường, trưởng phòng quản lý xây dựng Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai, nguyên phó giám đốc Trung tâm Kiểm định và Tư vấn Xây dựng Đồng Nai, bị phạt 30 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo còn lại bị tòa tuyên phạt cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng với mức án từ 30 tháng tù đến 6 năm 6 tháng tù.
Trần Vũ Đạt quê ở Sóc Trăng, một đối tượng trong nhóm gồm 3 thanh niên tham gia truy sát hai thanh niên trong rạng sáng ngày 3 tháng 1 đã bị công an tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Trong sáng ngày 4 tháng 1, lực lượng công an đã đưa Đạt đến xác định lại hiện trường vụ việc. Hiện tại cơ quan điều tra vẫn đang lấy lời khai của Đạt. Hai thanh niên còn lại vẫn đang được cơ quan công an truy tìm.
Theo hình ảnh camera ghi lại thì khoảng 1 giờ 11 phút, anh Nguyễn Hoàng Long trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương điều khiển xe máy chở theo một người bạn lưu thông trên đường Nguyễn Văn Tiết, phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một thì bất ngờ lao vào vệ đường và đâm vào gốc cây bên đường.
Người bạn bị thương, còn anh Long ngã xuống vỉa hè tử vong. Ngay lúc đó có hai chiếc xe máy chạy đến, một nhóm thanh niên khoảng 3 người lao xuống dùng hung khí tấn công bạn của anh Long. Hiện tại người bạn của anh Long bị thương nặng vẫn đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên trong thời gian vừa qua đã xuất hiện tình trạng thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô lạng lách đánh võng, bốc đầu xe, gây mất an ninh trật tự, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông. Công an tỉnh đã triển khai các biện pháp phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đây là hình ảnh một nhóm thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng, đi bằng một bánh bốc đầu xe trên tuyến đường Thái Nguyên, Chợ Mới, gây mất an ninh trật tự.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã nhanh chóng xác minh vụ việc, thu thập tài liệu chứng cứ điều tra và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Còn đây là ba trường hợp thanh thiếu niên bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh lập biên bản và xử phạt vi phạm hành chính số tiền hơn 5 triệu đồng về hành vi bốc đầu xe mô tô đi ngược chiều, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Tại cơ quan công an, các trường hợp này đã thừa nhận hành vi bốc đầu xe, quay lại hình ảnh video clip, sau đó đăng lên mạng xã hội.
Trên thực tế thì chúng tôi thấy rằng là có nhiều cái đối tượng là thanh thiếu niên, thậm chí là chưa đủ tuổi cũng đã tiến hành, cũng đã thực hiện nhiều cái hành vi vi phạm.
Các cháu thì nhận thức nó chưa được đầy đủ.
Nhiều trường hợp thì các cháu là tự bạn bè của mình, thậm chí là tự mình đăng tải lên các trang mạng xã hội.
Với cái mục đích chính là.
Quảng bá cho những người khác biết được là mình thực hiện cái hành vi đó.
Trong các vụ bốc đầu xe, lạng lách, đánh võng được lực lượng công an xác minh làm rõ thời gian qua.
Đối tượng chủ yếu là thanh thiếu niên chơi bời lêu lồng, thậm chí là bỏ học.
Các đối tượng thường xuyên tụ tập, thực hiện hành vi vi phạm, gây mất an ninh trật tự, mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Thông qua việc là căn cứ vào những cái video clip hình ảnh.
Do cá nhân tổ chức cung cấp thì cơ quan chức năng sẽ tiến hành xử phạt vi phạm hành chính theo đúng quy định của pháp luật.
Cái việc đó thì sẽ giúp cho các cơ quan chức năng làm tốt công tác quản lý nhà nước.
Góp phần là nâng cao được cái nhận thức và ý thức của người tham gia giao thông.
Để chủ động ngăn chặn các hành vi vi phạm trên tuyến giao thông.
Nhất là các hành vi lạng lách đánh võng, bốc đầu xe mô tô.
Lực lượng cảnh sát giao thông, trật tự, cảnh sát 113.
Cảnh sát cơ động tiếp tục triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Qua đây cũng là bài học cảnh tỉnh cho các gia đình cần phải quan tâm.
Quản lý chặt chẽ con em của mình, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Liên quan đến vụ việc xây dựng gần 500 căn nhà trái phép.
Công an tỉnh Đồng Nai đề nghị những người đã ký hợp đồng mua nhà ở tại dự án này trình báo.
Để được bảo vệ quyền lợi chính đáng.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang tiến hành điều tra tin báo tội phạm.
Về các hành vi vi phạm quy định về sử dụng đất đai, quản lý nhà ở.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án khu dân cư Tân Thịnh.
Xã Đồi 61 huyện Trảng Bom.
Dự án khu dân cư Tân Thịnh do công ty cổ phần đầu tư LDG, công ty LDG số 104 trên 4.
Ấp Hòa Bình, xã Giang Điền, huyện Trảng Bom làm chủ đầu tư.
Bước đầu công an xác định chủ đầu tư đã thi công một số hạng mục nhà ở.
Hạ tầng kỹ thuật khi chưa hoàn thiện các thủ tục pháp lý theo quy định.
Nhằm đảm bảo quyền lợi cho người dân, Công an tỉnh Đồng Nai đề nghị những khách hàng.
Từng giao dịch với công ty LDG liên quan đến dự án khu dân cư Tân Thịnh.
Liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Địa chỉ 1034 đường Nguyễn Ái Quốc, khu phố 1, phường Trảng Giài.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để trình báo và gặp điều tra viên Nguyễn Trọng Lực.

Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Với đối tượng Nguyễn Văn Giáp, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lòng.
Xã Hoàng Tân, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hà Trung.
Tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Trí Trọng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Hòa Quang Nam.
Huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Và đối tượng Đặng Ngọc Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Quảng Nhân.
Huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.